Ngày 27 tháng 2, cơ quan cảnh sát điều tra công an tp Hồ Chí Minh đã khởi tố bị can và bắt tạm giam 3 người.
Để điều tra về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản xảy ra tại dự án trung cư La Bonita.
Địa chỉ tại phường 25, quận Bình Thạnh.
Cơ quan cảnh sát điều tra đã khởi tố bị can và thi hành lệnh bắt tạm giam đối với Vũ Bảo Trinh.
Giữ vai trò chủ mưu, cầm đầu, Tô Văn Chí Tâm, nguyên giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn.
Bất động sản Nam Thị và Hoàng Thái Anh, nguyên giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạng.
Bất động sản Nam Thị để điều tra về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản xảy ra tại dự án chung cư La Bonita.
Trên đường Phạm Gia Trí, quận Bình Thạnh.
Cơ quan công an xác định một số người tại công ty Nam Thị có hành vi ký hợp đồng bán cùng một căn hộ.
Sàn thương mại chung cư cho nhiều người, qua đó chiếm đoạt hàng trăm tỷ đồng.
Trong năm 2019, cơ quan cảnh sát điều tra Công an tp Hcm đã ra quyết định khởi tố vụ án.
Lừa đảo chiếm đoạt tài sản xảy ra tại chung cư La Bonita.